Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triểu, phường Thạc Giáng, phường An Khê, quận Thanh Khê và phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Tuy nhiên, để đáp ứng nhu cầu bức thiết của người dân, Ban chỉ đạo phòng chống dịch Đà Nẵng đã linh hoạt áp dụng việc cách ly xã hội.
Một số khu dân cư nằm ở khu vực ít nguy cơ cao, trong trường hợp cần thiết, người dân vẫn được thông hành.
Và có giấy xác nhận địa chỉ đến của công ty hoặc trụ sở làm việc.
Phường Thạc Gián, quận Thanh Khê là một trong bốn phường bắt đầu áp dụng chỉ thị 16 từ 0 giờ ngày 17 tháng 7.
Hiện trên địa bàn phường có 9 chốt phong tỏa cứng tại các tuyến đường, 8 chốt tại 4 khu dân cư có ca mắc Covid-19 và 3 chốt phong tỏa mềm.
Ghi nhận ở một số khu dân cư có ít nguy cơ như Nguyễn Văn Linh, Phan Thanh, Lý Thái Tổ, Phan Thanh.
Có nhu cầu cần thiết ra ngoài làm việc đều được hướng dẫn viết giấy cam kết và phải xuất trình được giấy xác nhận địa chỉ làm việc của công ty.
Mình theo quy định của nhà nước đó, họ đưa quy định có giấy tờ thủ tục ra để ra được thiết mua hàng thiết yếu gì đó.
Mình đi rồi mình về lại đúng giờ đúng quy định đó, bảo đảm khoảng cách và giữ an toàn.
Để hạn chế di chuyển thì cái việc này là rất là cần thiết để cho xác định đúng người mà mình đi làm có đúng thực chất ra là cái ngành mà của chỉ thị 16 cho phép hay không.
Thì cái việc này là việc cần thiết để mà trong công tác phòng chống dịch.
Như vậy, người dân ở khu vực phong tỏa mềm trên địa bàn bốn phường vẫn được tạo điều kiện lưu thông nhưng phải thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Người dân phải thực hiện cam kết một chiều, tức là chỉ di chuyển theo đúng địa điểm đã đăng ký.
Để hạn chế tình trạng quá tải, mỗi chốt như vậy, ngoài lực lượng công an cơ sở túc trực 24 trên 24 giờ.
Thì lực lượng tổ Covid-19 cộng đồng được huy động tối đa để hỗ trợ công tác phòng dịch.
Thì ngay từ sáng sớm thì.
Ban chỉ đạo cũng đã bố trí các lực lượng cụ thể, trong đó có lực lượng vận động tuyên truyền giải thích cho dân để người ta họ biết.
Thì chúng tôi cũng có lồng ghép vào trong những cái chốt để trực tiếp cho người ta, cái lực lượng này người ta trực tiếp giải thích.
Để người dân người ta họ hiểu được cái việc đi lại trong khu cách ly như thế nào trong việc thực hiện chỉ thị 16.
Địa bàn phường An Khê là một địa bàn rất rộng, đầy với nhiều cái kiệt hẻm.
Cho nên cái việc bố trí lực lượng chốt các kiệt hẻm để cho người dân không ra ngoài vùng dịch.
Là cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Tại vì với cái chốt 24/24 lực lượng có mặt tại hiện trường.
Thì cái quân số của công an phường có những lúc là quá tải.
Dẫn đến là anh em phải căng mình ra để mới làm tốt và thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình.
Quan điểm chống dịch của thành phố hiện nay là cương quyết thực hiện chỉ thị 16.
Nhưng không quá cứng nhắc và tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Bởi hiện nay Đà Nẵng có 9 chuỗi lây nhiễm và chưa xác định được nguồn lây.
Trong đó có một điểm nóng liên quan đến khu công nghiệp Hòa Khánh.
Đà Nẵng đã yêu cầu tất cả doanh nghiệp trong khu công nghiệp.
Phải thực hiện xét nghiệm tầm soát trên diện rộng bằng cả hai phương án.
Test nhanh và xét nghiệm PCR real time.